Ukraine đã triển khai lực lượng mạnh, được cho là lên tới 40.000 quân cùng nhiều thiết bị quân sự đến ranh giới khu vực Donbass, nơi Nga đang kiểm soát.
Đài truyền hình RT của Nga ngày 8 tháng 10 cho biết Kiev đã triển khai khoảng 40.000 quân tới ranh giới với Cộng hòa Nhân dân Lugansk tự xưng, vùng lãnh thổ gần đây đã sáp nhập vào Nga, bất chấp sự phản đối của Ukraine.
Thông tin về việc Ukraine huy động quân áp sát vùng Lugansk ở Donbass được đưa ra cùng ngày xảy ra vụ đánh bom gây sập hai nhịp cầu trên cây cầu Crimea khiến 3 người thiệt mạng vào khoảng 6 giờ sáng ngày 8 tháng 10.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga đã bổ nhiệm tướng Sergei Surovikin làm tổng chỉ huy mới thay của các lực lượng Nga đang tham gia chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Sự thay đổi này diễn ra sau vụ sa thải được đưa tin vào đầu tuần này.
Với các chỉ huy của hai trong số 5 quân khu của Nga.